Làng cổ Lộc Yên ở xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam là một trong bốn làng cổ của cả nước được xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Cùng với sự tự hào thì người dân nơi đây luôn làm tốt trọng trách, giữ gìn, tôn tạo và phát huy giá trị độc đáo của làng cổ Lộc Yên.
Tiếp tục phát huy những giá trị độc đáo gắn với việc phát triển du lịch.
Đến với căn nhà cổ của gia đình ông Nguyễn Đình Hoan nằm trong làng cổ Lộc Yên, du khách được khám phá không gian nhà cổ hơn 150 tuổi.
Đặc biệt bên trong căn nhà cổ là cột kèo, bàn ghế và những nét chạm trổ độc đáo vẫn được bốn đời gia đình ông Hoan giữ nguyên vẹn.
Được biết, thời chiến tranh, chính quyền Ngô Đình Diệm đã hai lần tới mua lại nhưng chủ căn nhà không bán.
Chính những điều ấy đã thu hút và để lại những ấn tượng khó quên trong lòng du khách.
Rất là đẹp, nó còn lưu lại những cái nét cổ kính của ngày xưa. Tôi thấy rằng khi người dân mà giữ được những cái nét cổ của ngày xưa thì đây là điều đáng quý.
Nó ghi lại cái con cháu nó nhớ ơn đến ông bà và nó ghi lại cái truyền thống của dân quê Việt Nam chúng ta.
Ngôi nhà cổ lớn của trong làng này tức là đặc trưng là về nét chạm trổ và cầu kỳ.
Cá nhân tôi cố gắng để phát triển thêm cái làng cổ, tức là gìn giữ những nét cổ của ngày xưa để lại.
Để cho lưu truyền lại mai sau cho con cháu.
Theo gia phả của tộc Nguyễn ở làng Lộc Yên dưới thời Tây Sơn, gia đình ông Nguyễn Công Tuyết, người làng Tận Phước, Tam Kỳ.
Đã cùng nhiều người đến đây lập làng, đặt tên là Lộc An Thôn, về sau gọi là Lộc Yên.
Đến nay qua 7 đời, làng Lộc Yên có nhiều họ tộc cùng sinh sống thuận hòa.
Hiện ở Lộc Yên còn lưu giữ 8 ngôi nhà cổ có niên đại từ 80 năm đến 150 năm.
Mới đây, làng cổ Lộc Yên vinh dự được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích quốc gia. Để mà phát triển được du lịch của Tiên Phước nói chung và của làng cổ Lộc Yên nói riêng thì có nhiều việc phải làm. Theo đó là phải khẩn trương lập cái quy hoạch phát triển ở làng cổ Lộc Yên. Chính quyền phải động viên nhân dân tích cực hưởng ứng.
Vấn đề là phải làm sao để cho mỗi người dân phải ý thức và tự thấy được trách nhiệm của từng người trong cái cộng đồng chung. Thứ hai đó là phải bố trí kinh phí để mà hỗ trợ cho những nhà mà đang có nguy cơ xuống cấp để họ trùng tu theo đúng cái quy định về quản lý quy hoạch kiến trúc mà đã được ban hành.
Thứ ba đó là bảo vệ cái môi trường cảnh quan.
Khi làng cổ Lộc Yên được công nhận là di tích quốc gia, đã chính thức định vị thương hiệu của làng cổ này trong bản đồ du lịch cả nước.
Đây là một cơ hội lớn để bảo tồn và phát huy giá trị vốn có của làng cổ Lộc Yên.
Đồng thời là điều kiện thuận lợi để Quảng Nam mở rộng quy mô phát triển du lịch lên vùng Tây của tỉnh.